Bộ Công Thương mới đây đã trình Chính phủ dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu, trong đó đã bổ sung về công thức giá cơ sở.
Bộ Công Thương đề xuất giá cơ sở xăng dầu được xác định bằng công thức.
Giá cơ sở bằng giá nhập khẩu nhân tỷ lệ sản lượng nhập khẩu cộng với giá sản xuất trong nước nhân tỷ lệ nhập khẩu.
Theo đó, tỷ trọng sản lượng xăng dầu từ nguồn trong nước và nhập khẩu để tính giá cơ sở được xác định hàng quý.
Tỷ trọng sản lượng của quý trước liền kề được áp dụng để tính giá cơ sở cho các kỳ điều hành trong quý tiếp theo.
Giá xăng dầu từ nguồn nhập khẩu bằng giá xăng dầu thế giới cộng chi phí định mức tối đa đưa xăng dầu từ nước ngoài về Việt Nam.
Cộng chi phí kinh doanh định mức tối đa, cộng mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu, cộng lợi nhuận định mức, cộng các khoản thuế phí và trích nộp khác theo quy định.
Trong đó, cách tính toán giá xăng dầu từ nguồn sản xuất trong nước sẽ bao gồm hai phương án.